Trong đêm nay và sáng ngày mai, Bắc Bộ sẽ đón thêm một đợt không khí lạnh yếu nữa tăng cường xuống nước ta.
Không chỉ duy trì những cơn mưa nhỏ diện rộng trên toàn miền Bắc.
Mà nó sẽ làm cho nền nhiệt ngày đêm ở các tỉnh miền Bắc giảm nhẹ từ 1 đến 2 độ.
Mức nhiệt cao nhất ngày mai ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ và cả thủ đô Hà Nội sẽ xuống dưới 17 độ.
Với các tỉnh thành phố thuộc phía Tây Bắc Bộ, nhiệt độ cũng giảm chỉ còn từ 17 đến 19 độ, cận mức rét đậm.
Không khí lạnh tăng cường cũng khiến cho các tỉnh thành miền Trung.

Tuy nhiên lượng mưa không quá lớn, phổ biến chỉ từ 3 đến 5 mm.
Vì thế nền nhiệt ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh ngày mai sẽ giảm xuống chỉ còn từ 17 đến 19 độ.
Trong khi ở các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Nhiệt độ giảm còn từ 21 đến 23 độ nên trời tiếp tục rét.

Nằm xa hơn về phía nam, hai khu vực là Tây Nguyên cũng như khu vực Nam Bộ.

Ban ngày nắng lên sớm và nhiệt độ toàn vùng tăng nhanh, cao nhất tăng lên mức từ 27 đến 29 độ ở Tây Nguyên.
Và 30 ba mươi ba độ ở các tỉnh thành Nam Bộ.
Trên biển, do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường yếu, từ gần sáng và ngày mai.

Gió đông bắc cấp 5, ngày mai tăng lên mức cấp 6, biển động nhẹ. Nhiệt độ phổ biến từ 24 đến 28 độ.

Gió đông bắc đến bắc cấp 4, cấp 5.

Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.